Nhà chức trách Nhật Bản cho biết là một số dịch vụ tàu cao tốc Shinkansen và các chuyến bay sẽ bị hủy do bão Len đang di chuyển về khu vực bờ biển phía tây của nước này, nguy cơ gây ảnh hưởng đến nhiều người trong dịp nghỉ lễ Obon.
Công ty đường sắt Trung Nhật Bản cho hay là trong bối cảnh nước này đang chuẩn bị ứng phó với bão Len, công ty sẽ hủy tất cả các dịch vụ chuyến tàu cao tốc Tokaido Shinkansen nối giữa các ga Nagoya và Shin Osaka trong ngày 15 tháng 8.
Trong khi công ty đường sắt Tây Nhật Bản cho biết là có thể hủy các dịch vụ giữa các ga Shin Osaka và Okayama.
Trong khi đó, hãng hàng không Japan Airlines đã hủy 19 chuyến bay đến và đi từ sân bay Itami ở miền Tây Nhật Bản trong ngày hôm nay, ngày 14 tháng 8, và 240 chuyến bay trong ngày 15 tháng 8, gây ảnh hưởng đến khoảng 24.800 hành khách.
Tính đến 9 giờ sáng ngày hôm nay theo giờ địa phương, bão Len ở vị trí cách mũi Shionomisaki thuộc tỉnh Wakayama.
260 km về phía đông nam và đang di chuyển theo hướng Tây Bắc. Cơ quan khí tượng Nhật Bản cho biết sức gió của bão Len lên tới 198 km một giờ.